Cùng xu hướng với giá vàng thế giới, sáng nay ngày 8 tháng 2, giá vàng trong nước tăng 300.000 đồng một lượng so với chốt phiên ngày hôm qua.
Với nhiều yếu tố hỗ trợ, giá vàng thế giới rạng sáng nay ngày 8 tháng 2 bứt phá mạnh mẽ, giá vàng trong nước tăng chóng mặt với mức tăng cao nhất là 1,1 triệu đồng một lượng, đưa giá vàng lên mức cao nhất trong lịch sử.
Các chuyên gia dự báo vào dịp vía thần tài, giá vàng sẽ tiếp tục có xu hướng tăng, đặc biệt năm 2022 có thể vượt mức 65 triệu đồng một lượng.